Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm nay bão số 6 sẽ đổ bộ vào khu vực từ bờ biển từ tỉnh Bình Định đến Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 12 nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối cho tính mạng, bảo vệ tài sản cho người dân.
Hôm nay các lực lượng vũ trang tỉnh đã triển khai tối đa lực lượng ứng trực, khẩn trương giúp người dân phòng chống bão.
3 ngày qua, hơn 3.500 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang trên toàn tỉnh Bình Định được triển khai đến các vùng sung yếu.
Vùng có nguy cơ ảnh hưởng do mưa bão để giúp dân đối phó với bão số 6 sắp đổ bộ. Toàn tỉnh di chuyển 5.000 hộ dân đến nơi an toàn.
Tại huyện Phù Cát, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh đã hỗ trợ 600 hộ dân di rời đến các nhà văn hóa, trường học.
Đồng thời huy động 60 cán bộ chiến sĩ tổ chức gia cố nhà cửa, giúp dân bảo vệ tài sản.
tại huyện phù cát lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh đã hỗ trợ sáu trăm linh hộ dân di rời đến các nhà văn hóa trường học

Các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh đã huy động tối đa lực lượng, phối hợp với chính quyền địa phương, giúp nhân dân các xã tuyến biển của các huyện Hoài Nhơn, Phù Mỹ, Phù Cát, Tuy Phước và thành phố Quy Nhơn kiểm tra lại neo cột tàu thuyền, chằng chống nhà cửa, đồng thời phối hợp với cảng cá Quy Nhơn vận động, cưỡng chế các.
Chủ phương tiện, người dân phải đưa tàu thuyền vào vị trí an toàn trước khi bão đổ bộ vào đất liền.